Kính thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm đã khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Phạm Trọng Cường, 34 tuổi, ngụ quận Phú Nhuận, tp Hcm.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Phạm Trọng Cường là chuyên viên thanh tra giám sát Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh.
Trước đó, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh tiếp nhận đơn tố giác tội phạm của ông M.
Ở thành phố Hà Nội, tố giác Phạm Trọng Cường có hành vi chiếm đoạt 5,5 tỷ đồng ngày 22 tháng 10 năm 2000.
Thông qua hoạt động vay tài chính.
Sau khi tiếp nhận đơn, công an đã xác định, thu thập tài liệu, chứng cứ, triệu tập các đối tượng có liên quan để điều tra làm rõ.
Kết quả điều tra, công an xác định Cường có khoản vay tại ngân hàng Bản Việt đã quá hạn và không có tiền trả lãi vay.
Khi ông M, đại diện công ty cổ phần công nghệ tài chính vay online 247 liên hệ đến Cường để tìm hiểu.
Cường đã nhờ người đóng giả nhân viên Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam chi nhánh Tây Sài Gòn.
Để giao tài liệu giả và cung cấp thông tin gian dối về dư nợ khoản vay tại ngân hàng Bản Việt.
Sau khi nhận được tài liệu và thông tin được cung cấp, ông M báo về công ty cổ phần công nghệ tài chính vay online 247.
Chuyển số tiền 5,5 tỷ đồng vào tài khoản của Phạm Trọng Cường để cho vay và bị Cường chiếm đoạt.
Ngày 2 tháng 2, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đã thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Và tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an tp Hcm cho biết, Công an quận Bình Thạnh, Công an quận 8 phối hợp các đơn vị có liên quan.
Vừa triệt phá hai đường dây mua bán trái phép chất ma túy, tàn trữ, lưu hành tiền giả do Phạm Ngọc Đức.
Biệt danh Đức Khỉ, sinh năm 1989 cầm đầu và đối tượng Nguyễn Ngọc Tiền, sinh năm 1994, giữ vai trò giúp sức.
Quá trình mở rộng điều tra, Công an quận Bình Thạnh phát hiện Phạm Ngọc Đức.
Mua ma túy của Lâm Huỳnh Minh Mẫn, sinh năm 1984, nơi ở hiện nay, phường Trường Thọ, thành phố Thủ Đức, và Lê Ngọc Thành.
Sinh năm 1984, nơi ở hiện nay, phường 13, quận 10, sau đó bán lại để hưởng tiền chênh lệch.
Đáng chú ý, Lê Ngọc Thành hiện là đối tượng đấu tranh chuyên án của Công an quận 8.
Từ kết quả phối hợp thu thập tài liệu của Công an quận 8 và Công an quận Bình Thạnh.
Thể hiện băng nhóm đối tượng Lê Ngọc Thành hoạt động hết sức manh động.
Sẵn sàng sử dụng vũ khí nóng để chống trả lực lượng chức năng.
Và giải quyết các đối tượng cạnh tranh trong việc mua bán ma túy.
Ngày 24 tháng 1 năm 2024 và ngày 27 tháng 1 năm 2024, Công an quận Bình Thạnh phối hợp Công an quận 8.
Các đơn vị nghiệp vụ, công an địa phương đã triển khai kế hoạch phá án theo đúng yêu cầu.
Mục đích đặt ra, kết quả đã bắt giữ 14 đối tượng có liên quan.
Lực lượng công an đã khám xét khẩn cấp 11 địa điểm là chỗ ở.
Nơi các đối tượng sử dụng làm kho cất giấu ma túy.
Công an thành phố qua đó đã phát hiện, thu giữ.
Gần 10 kg ma túy tổng hợp các loại, hơn 200 viên thuốc lắc.
Hai khẩu súng quân dụng, một khẩu súng thể thao, 30 viên đạn các loại.
Đáng chú ý, phát hiện 4,8 kg bột hóa chất phụ gia phục vụ quá trình bào chế.
Đóng gói ma túy nước vui thành phẩm, hơn 1.000 vỏ túi nước vui và một dập viên nén.
Hai máy ép nhiệt để phục vụ hoạt động bào chế ma túy loại nước vui.
Với thành tích đặc biệt xuất sắc, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức.
Trao thư khen của Giám đốc Công an thành phố và trao giấy khen của quận ủy quận Bình Thạnh.
Cho các cá nhân, tập thể tham gia phá án.
Trung tướng Lê Hồng Nam, Giám đốc Công an thành phố ghi nhận và đánh giá cao chiến công.
Của các đơn vị tham gia phá án trong thực hiện có hiệu quả, nghiêm túc phương châm.
Không đánh khúc giữa, bắt toàn bộ đường dây tội phạm, đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Trong đấu tranh với các đường dây tội phạm về ma túy, Giám đốc Công an thành phố.
Chỉ đạo các đơn vị tiếp tục củng cố tài liệu, chứng cứ về hành vi tàng trữ.
Vận chuyển, mua bán, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, lưu hành tiền giả.
Và tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng của các đối tượng.
Thực hiện chương trình khung số 9 của Đoàn Thanh niên Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Bộ Công an về công tác đoàn và phong trào đoàn thanh niên khóa huấn luyện tân sinh viên.
Các trường Công an Nhân dân.
Đoàn thanh niên Trung tâm huấn luyện và Bồi dưỡng nghiệp vụ 2 đã cụ thể hóa các nội dung phù hợp.
Với đặc điểm, tình hình của đơn vị.
Tổ chức chương trình Tết Sum Vầy Xuân Gắn Kết năm 2024 gắn với lễ phát động phong trào.
Xung kích, năm rèn luyện và chương trình nghệ thuật chào đón tân sinh viên.
Tại buổi lễ, Đoàn Thanh niên Trung tâm Huấn luyện và Bồi dưỡng Nghiệp vụ 2 đã phát động ký kết.
Giao ước phong trào thi đua ba xung kích năm rèn luyện giữa bốn chi đoàn tạm thời trong khóa huấn luyện.
Gồm các nội dung như xung kích hoàn thành tốt nhiệm vụ huấn luyện.
Nhằm phát huy tinh thần trách nhiệm của đội ngũ cán bộ, đoàn viên, hội viên.
Xung kích trong công tác quản lý, phục vụ khóa huấn luyện.
Hết lòng vì công việc, vì tương lai của tân sinh viên.
Đối với phong trào năm rèn luyện, rèn luyện lý tưởng cách mạng.
Nhận thức chính trị, truyền thống của lực lượng công an nhân dân và lực lượng cảnh sát cơ động.
Rèn luyện đạo đức, lối sống, ý thức tổ chức kỷ luật, văn hóa ứng xử.
Xây dựng cho tân sinh viên có phẩm chất đạo đức trong sáng.
Có trách nhiệm với bản thân, với đồng chí đồng đội.
Rèn luyện nâng cao thể lực thể chất với mục tiêu khỏe để xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Khỏe đã hoàn thành chương trình khóa huấn luyện.
Đã học tập rèn luyện và cống hiến lâu dài trong lực lượng công an nhân dân. Căn cứ chương trình huấn luyện đầu khóa cho tân sinh viên các trường Học viện Công an Nhân dân tại Bộ Tư lệnh.
Cảnh sát cơ động. Ngoài thời gian huấn luyện thì công tác đoàn và phong trào đoàn thanh niên luôn được Đảng ủy, Ban giám đốc Trung tâm huấn luyện và Bồi dưỡng nghiệp vụ 2 chỉ đạo sát sao, từ đó tạo sân chơi lành mạnh, bổ ích cho đoàn viên thanh niên hăng hái vượt qua khó khăn, vất vả để hoàn thành tốt chương trình khóa huấn luyện. Chương trình Xuân gắn kết Tết sum vầy năm 2000.
Gắn với lễ phát động phong trào ba xung kích, năm rèn luyện.
Đối với tân sinh viên hệ trung cấp chính quy năm học.
Là một trong những hoạt động thường xuyên mà Đảng ủy, Ban Giám đốc đã chỉ đạo đoàn thanh niên thực hiện.
Đối với tổ chức đoàn tại Trung tâm huấn luyện và bồi dưỡng nghiệp vụ 2.
Sẽ triển khai sâu rộng phong trào ba xung kích năm rèn luyện.
Đến toàn thể cán bộ, đoàn viên, hội viên và tân sinh viên.
Chú trọng nghiên cứu, triển khai hiệu quả các nội dung giải pháp nâng cao chất lượng công tác giáo dục chính trị tư tưởng.
Và công tác đoàn hội gắn liền với chương trình huấn luyện toàn khóa.
Tại lễ phát động, hàng chục phần quà đã được trao đến các tân sinh viên có hoàn cảnh khó khăn.
Đang theo học tại Trung tâm huấn luyện và bồi dưỡng nghiệp vụ 2.
Đồng thời tân sinh viên các trường Công an Nhân dân còn thể hiện tài năng, sức trẻ, sự sáng tạo.
Tại các tiết mục văn nghệ, biểu diễn thời trang vui nhộn. Hoạt động công tác đoàn và phong trào thanh niên là một trong những nhiệm vụ trọng tâm được lãnh đạo các cấp đặc biệt quan tâm, chỉ đạo sát sao trong khóa.
tân sinh viên các trường công an nhân dân còn thể hiện tài năng sức trẻ sự sáng tạo

tân sinh viên các trường công an nhân dân còn thể hiện tài năng sức trẻ sự sáng tạo

tân sinh viên các trường công an nhân dân còn thể hiện tài năng sức trẻ sự sáng tạo

tân sinh viên các trường công an nhân dân còn thể hiện tài năng sức trẻ sự sáng tạo
tại các tiết mục văn nghệ biểu diễn thời trang vui nhộn
tân sinh viên các trường công an nhân dân còn thể hiện tài năng sức trẻ sự sáng tạo

tại các tiết mục văn nghệ biểu diễn thời trang vui nhộn

Với truyền thống lá lành đùm lá rách, tương thân tương ái, luôn quan tâm, chia sẻ.
Giúp đỡ lẫn nhau của dân tộc Việt Nam đã tạo nên khối đại đoàn kết.
Và có được sức mạnh to lớn bền vững.
Trên tinh thần đó, không ai bị bỏ lại phía sau.
Điều đó đã cụ thể bằng những tấm vé nghĩa tình, những phiên chợ không đồng.
Vào mỗi dịp Tết đến xuân về.
Cao Xuân Hùng, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu thương mại dịch vụ Cao Hùng.
Gọi tắt là công ty Cao Hùng, vừa bị công an tỉnh Lạng Sơn khởi tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra vào khoảng tháng 6 năm 2023, lợi dụng danh nghĩa là giám đốc công ty.
Hùng đưa ra nhiều thông tin gian dối như công ty đang cộng tác với các công ty trong nước.
Và đối tác tại Trung Quốc, có thể đưa người Việt Nam sang Trung Quốc xuất khẩu lao động.
Với mức lương tối thiểu là 4.000 nhân dân tệ một tháng, đảm bảo các thủ tục pháp lý theo quy định.
Vì tin tưởng, chị Lương Thị Thảo, chú tại tỉnh Thái Nguyên đã đến nộp hồ sơ và đặt tiền cọc.
Của 22 người lao động với tổng số tiền là 330 triệu đồng.
Hùng hứa hẹn sau một tháng sẽ đưa những người trên xuất khẩu lao động sang Trung Quốc.
Sau khi nhận tiền, Hùng không làm thủ tục như đã hứa mà chiếm đoạt số tiền để chi tiêu cá nhân.
Tại cơ quan công an, Cao Xuân Hùng đã thừa nhận hành vi phạm tội của bản thân.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Nam đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Đối với hai đối tượng gồm Lương Ngọc Tuấn là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại.
Và Dịch vụ Khánh Vân, trú tại thành phố Hà Nội, và Ngô Văn Tuyến là chủ tịch hội đồng thành viên.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Savina Hà Nam, trú tại thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Về tội mua bán trái phép hóa đơn và trốn thuế.
Cơ quan công an phát hiện Lương Ngọc Tuấn là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại.
Và Dịch vụ Khánh Vân đã có hành vi bán trái phép 44 hóa đơn giá trị gia tăng khống của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Sản xuất thương mại và dịch vụ Khánh Vân cho Ngô Văn Tuyến là chủ tịch hội đồng thành viên công ty trách nhiệm hữu hạn.
Savina Hà Nam với tổng giá trị thanh toán hóa đơn là 116 tỷ đồng để sử dụng kê khai thuế nhằm trốn thuế hơn 30 tỷ đồng.
Căn cứ kết quả điều tra xác minh, hành vi của Lương Ngọc Tuấn và Ngô Văn Tuyến đã phạm vào tội mua bán trái phép hóa đơn, trốn thuế.
Quy định tại khoản 2 điều 203 khoản 3 điều 200 Bộ luật hình sự. Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Vào tối ngày hôm qua, một đám cháy đã bùng phát tại khu vực mái che chứa hàng một công ty dệt nằm trong khu công nghiệp Long Giang.
Thuộc huyện Tân Phước, tỉnh Tiền Giang, diện tích cháy lên đến khoảng 1.000 m hai.
Vào lúc 19 h 30 phút.
Ngày 6 tháng 2, nhân viên công ty trách nhiệm hữu hạn thực nghiệm dệt Cang Na phát hiện xảy ra cháy tại khu vực mái che chứa hàng phế phẩm của công ty.
Nên đã lập tức thông báo cơ quan chức năng. Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh cùng công an huyện Tân Phước.
Đã nhanh chóng đến hiện trường, phối hợp cùng lực lượng chữa cháy ở cơ sở thực hiện phương án chữa cháy. Đến khoảng 21 giờ cùng ngày.
Đám cháy cơ bản được dập tắt, không lan sang các khu vực khác và ngăn không cho lửa bùng phát lại. Nguyên nhân và thiệt hại của vụ cháy đang được cơ quan chức năng thống kê làm rõ.
Chỉ trong ngày 7 tháng 2 tại khu vực huyện Con Plong, tỉnh Kon Tum đã xảy ra 6 trận động đất, trận lớn nhất ghi nhận được lên tới 4,0 độ Richter.
Trung tâm báo tin động đất và cảnh báo sóng thần Viện Vật lý Địa cầu Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam đã phát đi liên tục 6 bản tin động đất được ghi nhận tại khu vực huyện Con Plong, tỉnh Kon Tum.
Các trận động đất đều không có rủi ro thiên tai. Trung tâm báo tin động đất và cảnh báo sóng thần Viện Vật lý Địa cầu vẫn đang tiếp tục theo dõi các trận động đất này.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có công văn gửi các cơ quan đơn vị trực thuộc Bộ về việc triển khai công điện số 10 của Thủ tướng Chính phủ.
Về tăng cường các giải pháp đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong dịp Tết Nguyên đán và lễ hội xuân 2024.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu các đơn vị trực thuộc giảm thiểu tình trạng chậm hủy chuyến bay, xử lý nghiêm tình trạng xe dù chở quá số người quy định, tăng giá vé trái quy định.
Cụ thể, tập trung chỉ đạo các cơ quan đơn vị trực thuộc, các đơn vị kinh doanh vận tải có phương án bảo đảm năng lực, chất lượng vận tải an toàn đối với hoạt động vận tải hành khách, hàng hóa.
Nhất là dịch vụ vận chuyển hành khách trên đường bộ, đường thủy và đường hàng không trong dịp nghỉ Tết.
Chú trọng đối với cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất, cảng hàng không quốc tế Nội Bài, giảm thiểu tình trạng chậm hủy chuyến trong lĩnh vực hàng không.
Bộ Giao thông Vận tải cũng yêu cầu xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật đối với tổ chức cá nhân để xảy ra tình trạng xe dù bến cóc, xe chở quá số người quy định, tăng giá vé trái quy định.
Đảm bảo hệ thống thu phí điện tử không dừng hoạt động thông suốt, không để xảy ra ùn tắc giao thông tại các trạm thu phí.
Có phương án tổ chức điều tiết phân luồng giao thông, kịp thời giải tỏa, không để phát sinh ùn tắc kéo dài khi có sự cố tai nạn giao thông.
Thưa quý vị, hôm nay là ngày làm việc cuối cùng của người dân trước khi bước vào kỳ nghỉ lễ lớn nhất trong năm Tết Nguyên đán.
Đây là thời điểm mà lưu lượng người và phương tiện có xu hướng tăng nhanh đột biến nhất trong hàng năm.
Và để đảm bảo cho người dân có thể di chuyển thuận lợi an toàn thì những ngày qua lực lượng chức năng đã triển khai nhiều giải pháp.
Huy động tối đa từ lực lượng cho đến phương tiện, trang thiết bị kỹ thuật để đảm bảo cho các tuyến giao thông luôn thông suốt.
Ghi nhận sau đây tại Hà Nội.
Tuyến vành đai 3, theo số liệu thống kê của các lực lượng chức năng, thì trong những ngày cao điểm cận Tết Nguyên đán này.
Lưu lượng phương tiện luôn giữ ở mức gấp 8 lần lưu lượng thiết kế.
Cả trên cao và dưới thấp.
Dòng phương tiện luôn duy trì với mật độ rất cao.
Những ngày này, các tuyến vành đai, các trục hướng tâm thành phố và các tuyến có các bến xe khách là những điểm nóng về tình hình giao thông.
Đòi hỏi sự có mặt thường xuyên, liên tục của lực lượng cảnh sát giao thông.
Nếu không, ùn tắc ngay lập tức sẽ xảy ra.
Những cái nút giao trọng điểm cả bến xe thì ban chỉ đội cũng đã phân tổ tuần tra cũng như cán bộ chiến sĩ.
Túc trực ở đấy và phân luồng đảm bảo an toàn giao thông.
Như bến xe Mỹ Đình thì đội cảnh sát giao thông số 6 lúc nào cũng có hai đồng chí bố trí ở đấy.
Cả đường đội đến đường vành đai trên cao này cũng như là từ đại lộ Thăng Long rẽ về Đại Cao.
Từ Phạm Hùng, bến xe Mình đi xuôi về hướng đội 7 và đội 14.
Thì đã phối hợp các đội 7, đội 14 và đội 11 một cách nhịp nhàng, không để xảy ra ùn tắc.
Bên cạnh những tuyến đường nội đô, thì trong những ngày qua, hai tổ tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm liên ngành.
Gồm các lực lượng khác nhau của Công an thành phố Hà Nội đã thực hiện tuần tra kiểm soát, công khai kết hợp hóa trang.
Trên một số tuyến huyết mạch, các cửa ngõ ra vào thủ đô như tuyến quốc lộ 1A, 1B, tuyến vành đai 3 trên cao.
Tập trung chính vào các lỗi vi phạm là nguyên nhân dẫn đến ủn tắc và tai nạn giao thông trong giai đoạn này.
Qua đó, đảm bảo các tuyến liên tục thông suốt, phòng ngừa ùn tắc gây khó khăn cho việc đi lại của người dân.
công an tp hà nội đã thực hiện tuần tra kiểm soát công khai kết hợp hóa trang trên một số tuyến huyết mạch
Cơ bản để chúng tôi giải quyết cái vấn đề ùn tắc trên địa bàn thành phố.
Theo thông lệ hàng năm thì những trạm thu phí ra vào các tuyến cao tốc luôn là điểm nóng về tình trạng ùn tắc.
Để phòng ngừa các tình huống có thể xảy ra tại các điểm buộc phải giảm tốc độ phương tiện này.
Các đơn vị chức năng cũng đã được tăng cường đến khu vực trong giai đoạn cao điểm cận Tết.
Thông qua hệ thống camera tuyến mà phát hiện ra sự cố tai nạn giao thông.
Thì trung tâm điều hành ngay lập tức sẽ thông tin đến các lực lượng chức năng.
Để thông tin cho người tham gia giao thông được biết để có lộ trình cũng như là có cái hành vi điều khiển phương tiện nó thích hợp.
Đồng thời chúng tôi đánh giá cái mức độ nghiêm trọng để có những phương án tổ chức ứng cứu kịp thời.
Chúng tôi sẽ phối hợp với cả cứu hộ y tế cũng như là lực lượng C08 là sẽ tiếp cận hiện trường.
Để mà xử lý tình huống và giải tỏa.
Với đa số người lao động thì xe khách là sự lựa chọn của nhiều người để về quê ăn Tết.
Nắm bắt tâm lý này, các bến xe cũng đã chủ động tăng cường phương tiện.
Để đáp ứng nhu cầu của người dân tăng đột biến trong giai đoạn cao điểm này. Đối với những đợt cao điểm thì chúng tôi.
Tập trung vào những cái tuyến dưới 200 km, đặc biệt là những cái tuyến mà thường xuyên Thanh Hóa, Ninh Bình, Thái Bình và Nam Định. Thì những cái tuyến đó thì những cái ngày cao điểm, ví dụ như ngày hôm nay là những ngày mà chúng tôi đã tập trung và ký cam kết.
Nếu như mà lượng khách mà về nhiều thì có thể là mỗi ngày bổ sung thêm khoảng 100 xe.
Theo dự báo của lực lượng chức năng thì từ chiều nay đến hết ngày mai sẽ là giai đoạn cao điểm nhất.
Người dân di chuyển về quê nghỉ Tết Nguyên đán.
Các lực lượng chức năng khuyến cáo người dân cần liên tục cập nhật thông tin giao thông.
Trên các phương tiện thông tin đại chúng và các ứng dụng bản đồ để lựa chọn cho mình lộ trình.
và thời gian di chuyển phù hợp.
khuyến khích việc sử dụng phương tiện cao điện tài
Để giảm thiểu ủn tắc.
Bên cạnh đường bộ, đường sắt thì vận tải bằng đường hàng không những ngày này cũng bước vào cao điểm.
Nhằm đảm bảo an ninh an toàn, đảm bảo khai thác chất lượng dịch vụ, phục vụ tốt nhất nhu cầu đi lại.
Của hành khách trong dịp cao điểm Tết Nguyên đán và mùa lễ hội Xuân Giáp Thìn năm 2024.
Cảng hàng không quốc tế Nội Bài đã chủ động xây dựng kế hoạch, phương án về nhân sự.
Trang thiết bị, phương tiện đáp ứng công tác phục vụ hành khách diễn ra thuận lợi, không bị gián đoạn.
Trái ngược hoàn toàn với những ngày thường, trong dịp Tết Nguyên đán năm nay.
Lượng hành khách đến và đi tại cảng hàng không quốc tế Nội Bài tăng đột biến.
Do đó, để đảm bảo tốt nhất tình hình an ninh trật tự cũng như an toàn bay.
Cảng hàng không quốc tế Nội Bài đã tăng cường tần suất tuần tra khu vực.
Giám sát khu vực công cộng của nhà ga bằng camera và tăng cường nhân viên kiểm soát an ninh hàng không.
Tại hầu khắp các vị trí trong nhà ga.
Tết Nguyên đán thì chúng tôi với những dự báo là hành khách sẽ tăng thì chúng tôi sẽ chủ động phối hợp với các cơ quan ban ngành.
Nắm thông tin liên quan đến số lượng chuyến bay, số lượng hành khách, số thời điểm cao điểm, thấp điểm.
Để chúng tôi chủ động bố trí phương tiện kỹ thuật cũng như bố trí lực lượng cán bộ.
Để hỗ trợ cũng làm các thủ tục nhập cảnh, xuất cảnh cho hành khách.
Bên cạnh đó, Cảng hàng không quốc tế Nội Bài cũng phối hợp với các đơn vị trong và ngoài ngành hàng không.
Trao đổi thông tin, nắm bắt tình hình an ninh trật tự, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn cảng.
Cũng như trong khu vực, nhằm nâng cao chủ động cho công tác phòng ngừa, ngăn chặn các hành vi can thiệp bất hợp pháp.
Gây dối trật tự công cộng và hoạt động hàng không dân dụng, đảm bảo an ninh an toàn cho hoạt động bay, cho hành khách.
Các anh chị nhân viên mặt đất ở đây hỗ trợ khách rất là nhiệt tình cũng như là các anh nhân viên ở đây.
Cứ cách một đoạn 5, 7, 10 mét lại có một người đứng hỗ trợ về tình trạng an ninh ở đây thì là từ trước đến nay.
Em làm việc ở sân bay Nội Bài, dẫn khách thường xuyên đây khoảng 5 năm nay rồi.
Từ trước đến nay chưa gặp một cái tình trạng nào mà liên quan đến gây rối trật tự hay là trộm cắp cướp giật ở đây cả.
Từ Hàn Quốc trở về đến sân bay quốc tế Nội Bài thì cũng được các lực lượng công an làm việc rất là chuyên nghiệp, nhanh chóng.
Để giúp cho người dân nhanh chóng về ăn Tết cùng gia đình.
Thời điểm này, cảng hàng không quốc tế Nội Bài cũng khuyến cáo hành khách chủ động nắm bắt thông tin chuyến bay.
Để có kế hoạch di chuyển phù hợp nhất.
Cũng như chấp hành tuân thủ tốt các quy định về an toàn, an ninh hàng không.
Hợp tác chặt chẽ với các nhân viên hướng dẫn và nhân viên làm thủ tục trong nhà ga.
Để đảm bảo hỗ trợ tốt nhất cho hành khách, để mỗi chuyến bay, mỗi hành trình đều an toàn tuyệt đối.
Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bình Định cho biết vừa phối hợp với đội quản lý thị trường số 3.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh Bình Định phát hiện kho chứa hàng nghìn sản phẩm nhập ngoại không rõ nguồn gốc và hóa đơn chứng tử.
Bất ngờ tiến hành kiểm tra cơ sở kinh doanh của công ty trách nhiệm hữu hạn Linh Lam Hưng Phát.
Thuộc phường Nhân Bình, thành phố Quy Nhơn do ông Nguyễn Đặng Dũng ở thành phố Quy Nhơn làm giám đốc.
Lực lượng chức năng đã phát hiện và tạm giữ một số mặt hàng nhập ngoại không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Gồm 44 bì bột sữa, 675 bì bột kem béo, 92 lon sữa béo, 440 hộp nước cốt dừa và nhiều sản phẩm khác.
Tại thời điểm kiểm tra thì chủ cơ sở không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc của số hàng nói trên.
Hiện cơ quan chức năng đang tiến hành kiểm đếm, phân loại các loại hàng hóa.
Để làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Về vấn đề bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm luôn là điều được người dân quan tâm, nhất là trong dịp Tết.
Khi nhu cầu mua và sử dụng thực phẩm tăng cao thì cũng là lúc mà các mặt hàng không rõ nguồn gốc.
Thực phẩm không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm len lỏi.
Tuồn ra thị trường.
Công an Quảng Ngãi đẩy mạnh kiểm tra và phát hiện, làm rõ nhiều cơ sở vi phạm an toàn thực phẩm.
Tại xã Trà Sơn, huyện Trà Bồng, lực lượng công an xã kiểm tra phát hiện xử lý 4 cơ sở kinh doanh hàng hóa.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ và quá hạn sử dụng.
Các sản phẩm thiết yếu đang bày bán dịp Tết gồm bánh kẹo, nước mắm, tương, nước uống.
Được bảo quản trong các hộp nhựa và đựng trong các túi bóng.
Có sản phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ, một số mặt hàng đã quá hạn sử dụng. Tiến hành kiểm tra các cơ sở kinh doanh mua bán trên cái địa bàn xã, thì qua kiểm tra thì lực lượng công an xã đã phát hiện nhiều cơ sở kinh doanh mua bán là vi phạm pháp luật, đặc biệt là vi phạm trong cái việc mà kinh doanh mua bán các hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ và hết giá trị sử dụng.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh đã kiểm tra phát hiện hai cơ sở sản xuất, kinh doanh giá đỗ lớn.
Ở thành phố Quảng Ngãi.
Có biểu hiện nghi vấn sử dụng hóa chất cấm để kích thích giá phát triển.
Các cơ sở này hàng ngày thu hoạch và bán cho các tiểu thương ở chợ đầu mối Quảng Ngãi.
Các cơ sở sản xuất kinh doanh không cung cấp được hồ sơ pháp lý về an toàn thực phẩm.
Và giấy tờ liên quan đến hoạt động sản xuất kinh doanh giá đỗ.
Đã kiểm tra một số cơ sở thì kinh doanh chế biến và sản xuất thực phẩm.
Thì đa số là một số cơ sở là thực hiện rất là tốt.
Còn một số thì là.
Có vi phạm.
Ví dụ như là trong kinh doanh thực phẩm thì là nhãn mác là đã hết hạn.
Rồi không có nhãn mác, kể cả có nhãn mác nước ngoài.
Rồi chỗ sản xuất thì là.
Ví dụ như là sản xuất rau thì rất thực tế là rất ít cơ sở mà sản xuất rau.
Được các cái cấp phép của ISO, của VietGAP.
Do nắm được nhu cầu tiêu dùng của người dân dịp Tết tăng cao.
Vì hám lợi, nhiều hộ tiểu thương đã chế biến, mua các loại hàng hóa.
Thực phẩm không rõ nguồn gốc, không đảm bảo vệ sinh để bán ra thị trường.
Bất chấp nguy hại đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Công an các huyện, thị xã, thành phố đã làm rõ nhiều vụ sản xuất.
chế biến thực phẩm giả không rõ nguồn gốc trong dịp trước Tết.
Chúng tôi cũng tham mưu Ủy ban nhân dân phường thành lập các tổ công tác.
Tuyên truyền hướng dẫn bà con buôn bán chấp hành nghiêm các quy định về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Không kinh doanh mua bán các loại hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Các cái mặt hàng thực phẩm mà hết thời hạn sử dụng.
Chỉ còn ít ngày nữa là đến Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Để đảm bảo sức khỏe cho người tiêu dùng, công tác đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Đã được lực lượng công an Quảng Ngãi cùng với các ngành chức năng tiếp tục quan tâm, chú trọng.
Thưa quý vị, mỗi ngày sân bay Nội Bài và Tân Sơn Nhất có hàng chục nghìn lượt phương tiện qua trạm thu phí.
Việc tổ chức thu phí ô tô ra vào sân bay hiện vẫn thủ công, dễ dẫn tới ùn tắc.
Nhất là dịp cao điểm và lễ Tết.
Do đó thì trong chiều ngày 6 tháng 2, tại cảng hàng không quốc tế Nội Bài và sân bay Tân Sơn Nhất.
Đã triển khai thí điểm thu phí tự động không dừng ETC với các phương tiện ra vào hai sân bay trước khi chính thức đi vào hoạt động.
Tại sân bay Nội Bài, trong thời gian đầu thí điểm sẽ dành riêng làn số 2 của trạm thu tiền dịch vụ.
Dừng đỗ ô tô nhà ga nội địa T1 để khai thác thử nghiệm thu phí không dừng cho các đối tượng xe phải trả phí có thẻ ETC.
Trong giai đoạn đầu thí điểm, khuyến cáo tất cả các chủ phương tiện chú ý đi đúng làn giao thông.
Đặc biệt, lưu ý tất cả các phương tiện đi vào làn số 2 đều bị trừ tiền trong tài khoản ETC.
Do trong giai đoạn khai thác thử nghiệm, toàn bộ phương tiện đi vào làn 2 đều sẽ bị tính phí.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, ngày hôm nay là ngày thứ hai áp dụng thí điểm thu phí tự động không dừng tại sân bay quốc tế Nội Bài và sân bay Tân Sơn Nhất.
Và ngay lúc này quý vị có thể thấy là tất cả những xe ô tô mà đi vào làn số 2, tức là làn áp dụng thu phí tự động không dừng thì xe di chuyển nhanh hơn và lưu thông tốt hơn.
Và nếu như hoạt động trơn tru thì chắc chắn trong thời gian tới sẽ giải quyết bài toán ùn tắc giao thông tại khu vực này.
Chủ xe đã có tài khoản ETC sử dụng trên các quốc lộ, cao tốc có thể lưu thông qua làn số 2 của sân đỗ ô tô nhà ga nội địa T1 mà không cần dán thêm thẻ hay phát sinh thêm các thủ tục.
Bởi các hệ thống này được tích hợp đồng bộ. Mức phí được thu qua hệ thống ETC sẽ giữ nguyên mức giá hiện hành, không phát sinh thêm bất kỳ chi phí nào cho chủ thẻ.
Hệ thống thu phí không dừng được kỳ vọng sẽ ngăn ngừa ùn tắc, giúp dòng xe lưu thông dễ dàng hơn.
Như theo tôi là một người cũng lái xe.
Tôi thấy cái việc này là rất là tốt, tiện lợi, nhiều khi là đi là không nó đỡ tắc hơn.
Khi mình nạp thẻ, nạp tiền vào thẻ thì đi qua những cái trạm như thế này thì nó sẽ đỡ ùn tắc, nó tiết kiệm được nhiều thời gian.
Nói chung là nó sẽ giảm được ùn tắc hơn nhiều, nhất là những giờ cao điểm và những giờ cả giờ thấp điểm.
Giảm ùn tắc rất hơn rất nhiều.
Hy vọng trong thời gian tới là.
Sẽ triển khai được dân thêm nhiều cổng nữa để giảm ùn tắc giao thông trong sân bay.
Sau thời gian thử nghiệm thí điểm một làn thu phí tự động không dừng, Cảng hàng không quốc tế Nội Bài sẽ tính toán và báo cáo Tổng công ty Hàng không Việt Nam.
Để tăng số làn áp dụng đối với thu phí tự động không dừng theo lộ trình đã được cơ quan chức năng phê duyệt.
Và việc triển khai thu phí tự động không dừng tại cảng hàng không được đánh giá là bước đi quan trọng trong toàn bộ quá trình chuyển đổi cảng hàng không sân bay hiện nay.
Thành thông minh và rộng hơn.
Chính là tiến gần hơn đến mục tiêu đô thị thông minh.
Ban quản lý cửa khẩu quốc tế Móng Cái, Quảng Ninh cho biết, theo lịch nghỉ Tết Nguyên đán 2024.
Lực lượng chức năng ở cặp cửa khẩu quốc tế Móng Cái Việt Nam, Đông Hưng Trung Quốc sẽ tạm dừng làm thủ tục thông quan hàng hóa.
Từ ngày mùng 10 tháng 2 đến hết ngày 17 tháng 2, tức là từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 8 tháng Giêng âm lịch.
Tuy nhiên, sau khi các cơ quan chức năng hai bên tiếp tục trao đổi.
Dự kiến phía Trung Quốc sẽ cho thông quan hàng hóa nhập khẩu từ ngày 12 tháng 2, tức là ngày mùng 3 Tết.
Chủ yếu là hàng đông lạnh, hàng tạm nhập, tái xuất của Việt Nam.
Riêng đối với người xuất nhập cảnh, lực lượng chức năng hai bên sẽ làm việc xuyên Tết phục vụ nhân dân và du khách, không có ngày nghỉ Tết.
Tại nhiều khu vực chợ hoa Tết ở thành phố Hà Nội, giá cành đào và cây quất rẻ hơn so với mọi năm.
Đồng thời thì đa phần người tiêu dùng cũng sẽ thường chọn.
Những cây mini giá rẻ thay vì những loại cây có giá đến vài triệu như những năm trước đây.
Năm nay những cành đào và cây quất dưới 200.000 đồng tiếp tục đắt khách.
Trong bối cảnh người tiêu dùng thắt chặt sắm Tết và chi tiêu.
Trong các tuyến phố Tô Hiệu Hà Đông, Láng, Hoàng Quốc Việt Cầu Giấy hay là chợ Hoa Hàng Lược Hoàn Kiếm.
Các cây quất mini giá từ 100.000 đồng đến 150.000 đồng gồm cả chậu cũng được bày bán rất nhiều.
Những dịp Tết trước thì thông thường sớm nhất phải đến sáng ngày 20.
Âm lịch, các bên bán cây cảnh mới bắt đầu bán rẻ để thanh lý và dọn hàng.
Nhưng năm nay, từ hôm mùng 5 tháng 2, tức là 26 âm lịch.
Để tiêu thụ nhanh hơn, nhiều tiểu thương đã bắt đầu treo biển giảm giá và xả hàng.
Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 là dịp mà nhiều cơ sở kinh doanh, quán ăn, siêu thị trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Cần nguồn nhân lực hơn bao giờ hết.
Các doanh nghiệp sẵn sàng trả lương cao hơn ngày thường gấp nhiều lần để tuyển dụng.
Đồng thời thì cộng thêm các chế độ hấp dẫn.
Điều này khiến không ít các bạn trẻ lựa chọn không nghỉ Tết để đi làm và kiếm thêm thu nhập.
Như với bạn Ngọc Thảo quê Vĩnh Phúc, năm vừa qua là một năm kinh tế gặp nhiều khó khăn với em.
Dịp cuối năm, áp lực về lương thưởng ngày càng thúc em đặt ra nhiều mục tiêu, kế hoạch để cố gắng.
Do đó năm nay, dù phải đánh đổi thời gian dành cho bản thân và gia đình, nhưng em vẫn lựa chọn làm việc xuyên Tết.
Đây là lần đầu tiên em làm xuyên Tết. Gia đình em thì bố mẹ em cũng lớn tuổi rồi nên em muốn làm thêm Tết để có thêm thu nhập phụ giúp cho gia đình.
Làm việc trong đợt Tết này mình nghĩ đường phố sẽ thoáng hơn, thời gian hoàn thành đơn của mình sẽ nhanh hơn.
Và lượng tài xế ít hơn do.

Còn với Ngọc Nhi, cô sinh viên năm thứ nhất đang theo học tại Hà Nội. Năm nay, em chọn công việc bán thời gian ở siêu thị trong dịp Tết.
Theo Nhi, làm việc trong dịp Tết không chỉ kiếm thêm thu nhập mà đây còn là trải nghiệm để bản thân trưởng thành hơn trong cuộc sống sau này.
Làm cơm công việc trong Tết thì lương khá cao, đồng thời đấy có thể kiếm thêm thu nhập cho em trong khoảng thời gian sinh viên.
Đối với một đứa trẻ như em thì em thấy là một điều tuyệt vời đối với em, nó mang lại cho em những kinh nghiệm cuộc sống.
Và em có thể va vấp được nhiều hơn.
Theo các đơn vị tuyển dụng, dịp Tết, nhu cầu nhân lực phục vụ Tết là rất lớn.
Vậy nên lương thưởng cho nhân viên trong dịp này.
Cũng cao gấp nhiều lần so với ngày thường.
Đây cũng là cơ hội vàng cho những bạn trẻ muốn tận dụng để kiếm thêm thu nhập, chi trả cho việc học tập và cuộc sống.
Gần dịp Tết thì bao giờ đối với nhóm siêu thị, thương mại và dịch vụ, nhu cầu để tuyển dụng lao động thời vụ đều có tăng cao.
Và để đáp ứng được cái nhu cầu mua sắm của khách hàng thì về phía siêu thị thì chúng tôi cũng đã tiến hành tuyển dụng gần 1.500 lao động thời vụ.
Đối với những cái bạn mà lao động thời vụ mà bên công ty tuyển dụng.
Thì 20 ngày trước Tết các bạn sẽ được trả lương 150% so với bình thường là 100%.
Và với những cái bạn sinh viên mà làm xuyên Tết thì các bạn sẽ được hưởng cái chính sách là 400% lương theo đúng luật lao động. Như.
Cầu đi lại, đặt đồ ăn uống cũng như là gửi hàng trong dịp lễ Tết này thì sẽ có xu hướng là tăng.
Trong khi đó thì lượng đối tác tài xế hoạt động có xu hướng là sẽ giảm một chút.
Bởi vì là đối tác tài xế sẽ về quê hoặc là họ sẽ nghỉ lễ sau một năm làm việc chăm chỉ.
Thì công ty chúng tôi nhằm hỗ trợ lực lượng đối tác tài xế hoạt động trong cái thời gian này.
Chúng tôi sẽ áp dụng một số các cái phụ phí nghỉ lễ đối với cả các cước vận tải.
Và các cái phụ phí này sau khi khấu trừ các khoản thuế theo quy định của pháp luật.
Thì sẽ chuyển toàn bộ vào ví của đối tác tài xế.
Có thể thấy rằng là một số lĩnh vực ngành nghề đang có cái xu hướng tuyển dụng rất là nhiều.
Như là lĩnh vực thương mại dịch vụ cũng đang là cái lĩnh vực ngành nghề mà có xu hướng tuyển dụng nhiều nhất.
Tập trung vào các hoạt động dịch vụ bán buôn bán lẻ.
Theo Trung tâm Dịch vụ Việc làm Hà Nội, năm 2024, thị trường lao động trên địa bàn Hà Nội sẽ có nhiều khởi sắc.
Khi ngay trong tháng 1, nhu cầu tuyển dụng của các doanh nghiệp trên địa bàn Hà Nội dự kiến sẽ đạt khoảng từ 30.000 đến 40.000 người.
Và có thể lên đến 100.000 người trong quý I.
Trong đó, dịp cao điểm Tết sẽ là bước đà quan trọng để các doanh nghiệp có thể mở rộng hoạt động sản xuất kinh doanh.
Thành phố Hồ Chí Minh. Kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, Cục Hàng không Việt Nam vừa cho biết trước nhu cầu đi lại bằng đường hàng không tăng cao.
Các hãng hàng không Việt Nam đã thuê ước 15 máy bay, hình thức thuê máy bay và phi hành đoàn đưa vào khai thác cao điểm Tết năm nay.
Trước đó thì một số tuyến đã được thông báo kín chỗ.
Lãnh đạo Cục Hàng không đề nghị và nhận định việc các hãng bay không bổ sung tải cung ứng.
Một số đường bay từ thành phố Hồ Chí Minh đi các địa phương đã hạ nhiệt so với tuần trước.
Một số ngày vẫn còn chỗ.
Hành khách vẫn có thể mua vé.
Dàn đều trong các ngày từ 56% đến 73%.
Chiều ngược lại, trong giai đoạn này, tỷ lệ đặt chỗ các đường bay từ các địa phương về thành phố Hồ Chí Minh rất thấp.
Trung bình từ 20 đến 30%, trong đó nhiều chuyến bay trống.
Các trường phổ thông ở thành phố Hồ Chí Minh đã chi thưởng Tết năm 2024 cho nhà giáo.
Từ 5 cho đến 150 triệu đồng mỗi người, có trường thưởng thêm một chỉ vàng cho mỗi 5 năm gắn bó với trường.
Theo tin từ Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm, thời điểm này.
Đa số các trường phổ thông ở thành phố đã chốt mức thưởng Tết 2024 cho đội ngũ.
Cụ thể, mức thưởng Tết cho cán bộ, giáo viên, nhân viên.
Ở các trường giao động từ 5 đến 150 triệu đồng một người.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm cho biết, trường tiểu học, trung học cơ sở.
Trung học phổ thông Tân Phú, quận Tân Phú là một trong những trường có mức thưởng Tết cao nhất khối trường ngoài công lập.
Mức thưởng Tết cao nhất ở trường này là 150 triệu đồng một người.
Ngoài ra, cán bộ, giáo viên, nhân viên trường Tân Phú còn được nhận thêm một chỉ vàng cho mỗi 5 năm gắn bó với trường.
Mức thưởng cho cá nhân đạt danh hiệu xuất sắc là 3 tháng lương, cá nhân đạt danh hiệu giỏi.
Sẽ được thưởng 2,5 tháng lương, cá nhân hoàn thành nhiệm vụ được thưởng 2 tháng lương.
Cũng theo Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm, mỗi cán bộ công chức, viên chức, người lao động.
Tại cơ quan hành chính, đơn vị sự nghiệp công lập trực thuộc Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ được chi quà Tết 1,8 triệu đồng một người. Nguồn kinh phí chi quà Tết này sẽ được lấy từ ngân sách thành phố.
Ngoài ra, tùy từng điều kiện, hoàn cảnh của mỗi trường, hiệu trưởng nhà trường sẽ tính toán.
Để có khoản chi thu nhập tăng thêm cho đội ngũ.
Thành phố Đà Lạt và vùng phụ cận thuộc tỉnh Lâm Đồng đang hối hả vào vụ hoa lay ơn Tết.
Cảnh thu hoạch và mua bán vận chuyển hoa diễn ra sôi động suốt ngày đêm.
Để phục vụ nhu cầu thị trường Tết Giáp Thìn năm 2024.
Để hoa giữ được độ tươi, mẫu mã đẹp và kịp giao cho thương lái đúng hẹn.
Nhà vườn phải chạy đua với thời gian.
Hiện nay, người dân tại xã Hiệp An vẫn đang tiếp tục thu hoạch hoa lay ơn.
Để bán cho các thương lái, vựa hoa.
Đến nay, đã có hàng trăm chiếc xe đông lạnh từ miền Trung, miền Bắc đổ về xã Hiệp An.
Để chở hoa đi tiêu thụ.
Năm 2024, diện tích hoa lay ơn của xã đạt 180 hectare, sản lượng mỗi vụ khoảng 36 triệu cành.
Vụ hoa lay ơn Tết tại xã Hiệp An bắt đầu sôi động từ giữa tháng 1 năm 2024.
Nhưng cao điểm là từ ngày 30 tháng 1 đến 6 tháng 2.
Theo Ủy ban Nhân dân xã Hiệp An, năm nay, điều kiện thời tiết ôn hòa.
Hệ thống thủy lợi được quan tâm nâng cấp, đầu tư tốt hơn so với những năm trước.
Nên việc trồng hoa thuận lợi hơn, chất lượng và năng suất cũng cao hơn so với mọi năm.
Tuy nhiên, do tình hình kinh tế biến động, giá hoa lay ơn tại xã Hiệp An.
Huyện Đức Trọng chỉ khoảng 35.000 đồng một bó, bằng khoảng 1 phần 2.
So với giá niên vụ hoa Tết năm hai nghìn.
Đông đảo người dân và du khách đã tập trung về khu triển lãm Mai Vàng An Dương để ngắm những tác phẩm mai vàng độc đáo.
dịp tết nguyên đáng dắp thịnh năm hai nghìn hai mươi bốn
Tại khu trưng bày có hơn 300 tác phẩm mai vàng các loại, gồm mai lớn cao hơn 2 mét.
Mai giáng thế truyền thống, mai mini, mai bonsai các loại.
Ngoài ra, dịp này các nhà vườn mang tới 5.000 chậu mai phục vụ nhu cầu mua sắm của người dân và khách tham quan.
Hoạt động triển lãm nhằm giới thiệu và quảng bá thương hiệu Mai Vàng An Nhơn và sản phẩm nông nghiệp đặc trưng của An Nhơn.
Góp phần kết nối giữa người sản xuất và tiêu dùng, mở rộng thị trường tiêu thụ cho sản phẩm mai vàng An Nhơn trong thời gian tới.
Thủ phủ Mai Vàng An Nhơn có 1.500 hộ trồng mai Tết, cung cấp ra thị trường khoảng 1,6 triệu chậu mai một năm.
Doanh thu từ hoạt động sản xuất và kinh doanh mai cảnh ở An Nhơn vào khoảng 80 tỷ đồng đến 100 tỷ đồng một năm.
Hiện nay, Ủy ban Nhân dân thị xã An Nhơn quy hoạch vùng trồng mai tập trung với diện tích 145 hectare.
Các nhà vườn trồng mai ở An Nhơn cho biết, thủ phủ mai vàng Bình Định nổi tiếng với giống mai vàng năm cánh, hoa đều, màu vàng trộ đẹp.
Năm nay thời tiết thuận lợi nên mai cho ra hoa rộ đúng Tết.
Được dự báo nhu cầu đi lại dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024 sẽ tăng cao.
Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất đã lên phương án chủ động phục vụ hành khách, không để xảy ra tình trạng ùn ứ tại các nhà ga.
Trong cao điểm Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 này, Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất ước tính trong từ ngày 26 tháng 1 đến 24 tháng 2.
Phục vụ từ 135 đến 140 nghìn khách một ngày, tương đương gần 900 chuyến bay.
Trong đó, ngày 7 tháng 2, 28 âm lịch, cao nhất lên tới hơn 155.000 khách, với khoảng 950 đến 970 lượt hạ cất cánh một ngày.
Ngay từ khá sớm, Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất đã tập trung nhiều giải pháp nâng cao năng lực khai thác.
Linh hoạt phục vụ hành khách.
Chúng tôi điều chỉnh các bến đỗ máy bay là khai thác linh hoạt.
Ngoài ra thì chúng tôi đã giao cái quyền cập nhật thông tin trên hệ thống cho các công ty phục vụ mặt đất để chủ động.
Những cái chuyến bay đặc biệt là quốc tế là hồi trước đây thì là cảng là phải cập nhật cái thông tin về delay, về chậm chuyến.
Nhưng mà sau đó thì chúng tôi trao cái quyền này cho công ty phục vụ đất.
Để cho nhanh chóng cập nhật kịp thời.
ACDM được hiểu là quy trình đã thống nhất giữa các đơn vị điều hành khai thác tại sân bay.
ACDM cung cấp nền tảng để các đơn vị phối hợp, chia sẻ thông tin, dữ liệu phục vụ công tác ra quyết định tại cảng hàng không sân bay.
Mục tiêu và quản lý tắc nghẽn tại sân bay, tăng hiệu quả lập kế hoạch khai thác, tối ưu hóa sử dụng nguồn lực, khả năng dự báo và nâng cao tính đúng giờ của chuyến bay.
Từ đó, mô hình này giảm thiểu lãng phí sử dụng slot và quản lý luồng không lưu, giảm thiểu ùn tắc trên sân đổ và đường lăn, giảm chi phí tiêu hao nhiên liệu do việc giảm thời gian lăn.
Sở cũng đã ban hành các kế hoạch, cũng đã triển khai chỉ đạo cho các lực lượng của sở như là bên trung tâm quản lý điều hành giao thông đô thị, trung tâm quản lý hạ tầng.
Thanh tra sở trong công tác kiểm tra xử lý vi phạm rồi xử lý các cái hư hỏng về kết cấu hạ tầng.

Về mặt giải quyết ùn tắc bên trong, đảm bảo an toàn bay, hạn chế delay.
Nếu chúng ta có thứ nhất là kết nối xe buýt từ đây ra thì chúng ta cũng cần phải có cái kết nối của tất cả các trạm xe buýt, đặc biệt những trạm chính.
Kết nối taxi cho tất cả những điểm đấy. Và như vậy chúng ta phải bố trí cả cái dịch vụ taxi và dịch vụ xe công nghệ tại những cái điểm trung chuyển xe buýt của mình.
Bởi vì đến đấy mà có khi xe buýt taxi thì không có chỗ đỗ.
Chờ để đón khách thì cũng không được.
Và như vậy là giờ bay, thông tin về chuyến bay ở tất cả các trạm xe buýt.
Mà có kết nối với cảng hàng không.
Trong năm 2023, Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất đã khai thác bay.
Và vận chuyển hành khách tăng hơn so với năm hai nghìn.
Nhưng so với trước dịch 2019 lại giảm.
Năm 2024 đang tập trung vào khai thác cao điểm Tết và lễ đầu năm.
Nhưng được đánh giá có khả năng tăng so với 2023. Bên cạnh các thương hiệu sữa lớn quen thuộc thì gần đây,

Hiện nay, việc bán hàng trên các sàn thương mại điện tử hay các trang mạng xã hội.
Đặc biệt là nền tảng TikTok đang là lựa chọn của những người kinh doanh.
Tuy nhiên, trên nền tảng trực tuyến thì các đối tượng cũng lợi dụng chào bán hàng gian.
Hàng giả, hàng kém chất lượng.
Với mặt hàng sữa, hàng giả chủ yếu có hai hình thức.
Các đối tượng sản xuất giả vỏ hộp.
Sữa bên trong là hàng trôi nổi không rõ nguồn gốc, chất lượng.
Một dạng khác là sử dụng vỏ hộp của các nhãn hiệu nổi tiếng.
Nhưng tráo đổi bên trong là sữa kém chất lượng.
Là một người mẹ thì mình cũng rất là quan tâm về vấn đề chọn sữa cho con.
Thì hiện nay thì trên các sàn thương mại điện tử có rất là nhiều hãng.
Đó là nhiều thương hiệu sữa.
Nên là mình cũng rất là lo lắng về vấn đề hàng giả, hàng nhái.
Nên là thường thì mình.
Quan tâm chọn những cái hãng sữa uy tín và có thương hiệu.
Và đặc biệt là mình thường lựa chọn những cái cửa hàng uy tín ở trên địa bàn thành phố để mình mua.
Giống như là mình thì thường hay ra các cửa hàng gần nhà của mình á.
Cửa hàng nào thường có tiếng một chút xíu mình để chọn sữa cho con.
Mới đây, ngày 22 tháng 1 năm 2023, thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm bảo đảm an ninh trật tự.
Trước, trong và.
Sau Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024, lực lượng cảnh sát kinh tế Công an tỉnh Bình Dương đã phát hiện triệt xóa.
Một địa điểm sản xuất sữa bột giả quy mô lớn tại phường Bình An, thành phố Dĩ An do Vũ Thành Công.
Sinh năm 1988, ngụ thành phố Hồ Chí Minh, chủ mưu cầm đầu.
Quá trình kiểm tra, lực lượng chức năng đã tạm giữ nhiều phương tiện, máy móc, thiết bị để sản xuất, buôn bán hàng giả.
Lon sữa bột thành phẩm các loại, 70 thùng giấy chứa nắp lon sữa, khoảng 150.000.
Vỏ lon sữa của nhiều nhãn hiệu nổi tiếng.
7 bao tải chứa nắp nhựa hộp sữa có giá trị ước tính khoảng 14,5 tỷ đồng.
Sữa thật là 30% sữa thật, còn 70% là sữa em mua của một công ty Việt Nam.
Lúc đầu thì em pha trộn em bán thì em cũng lời được 70.000 đến 100.000 một lon.
Em cũng vì lợi nhuận nên em làm, em viết nên là cái sai trái của em.
Sau khi làm thành phẩm sữa bột giả, Vũ Thành Công đăng thông tin chào bán trên các trang mạng xã hội.
Các trang bán hàng thương mại điện tử và giao hàng qua hệ thống các công ty giao hàng.
Tác động của nó thì phải nói là rất lớn, vì cái nhãn hiệu sữa là nổi tiếng này thì dùng cho trẻ em.
Người già, người bệnh, nếu như mà cái này nó không ngăn chặn, chúng tôi không có phát hiện ngăn chặn kịp thời thì.
Nó làm cho cái người tiêu dùng là thiệt hại về mặt sức khỏe cũng như là niềm tin của người tiêu dùng vào cái sản phẩm.
Bước đầu xác định Vũ Thành Công hoạt động sản xuất, buôn bán hàng giả là sữa bột từ ngày 24 tháng 11 năm 2023 đến nay.
Và đã hưởng lợi bất chính số tiền khoảng 3 tỷ đồng.
Để tránh bị các cơ quan chức năng phát hiện thì khoảng một tháng, Công thay đổi địa điểm hoạt động sản xuất một lần.
Thời gian tới sẽ tập trung vào ba cái nhóm giải pháp mà.
Một cách quyết liệt nhất. Trong đó, thứ nhất là thực hiện tốt công tác tuyên truyền để nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác tuyên truyền.
Phổ biến giáo dục pháp luật, phương thức thủ đoạn liên quan đến vi phạm pháp luật.
Thứ hai là tăng cường công tác nắm tình hình, kịp thời phát hiện và kiên quyết triệt phá các địa điểm và đối tượng vi phạm pháp luật trong lĩnh vực này.
Thứ ba là tiếp tục thực hiện quy chế phối hợp với Cục Quản lý thị trường, Cục Hải quan, lực lượng cảnh sát giao thông.
Để tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra đối với các doanh nghiệp, phương tiện có dấu hiệu buôn lậu, buôn bán hàng cấm.
Gian lận thương mại, sản xuất, buôn bán hàng giả trên địa bàn tỉnh chúng ta.
Trên thực tế, quá trình đấu tranh chống hàng giả, hàng xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ, hàng không rõ nguồn gốc.
Các lực lượng kiểm tra gặp nhiều khó khăn do các đối tượng vi phạm ngày càng có trình độ, chuyên nghiệp.
Và sử dụng các thiết bị công cụ hiện đại trong quá trình thực hiện hành vi vi phạm.
Các hành vi vi phạm hiện nay không chỉ xảy ra trong hoạt động kinh doanh truyền thống.
Mà dần dịch chuyển nhiều sang môi trường kinh doanh online.